Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị các địa phương rà soát tình trạng khai thác sử dụng mặt bằng công viên.
Buôn bán hàng rong trong công viên và trên vỉa hè công viên.
Sở Xây dựng tp Hcm đã đề nghị Ủy ban Nhân dân các quận huyện, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật thành phố.
Tăng cường kiểm tra, ra soát, xử lý các trường hợp lấn chiếm, chiếm dụng, sử dụng mặt bằng công viên trái quy định.
Tổ chức các dịch vụ phải phù hợp với chức năng, quy hoạch của từng công viên.
Phải niêm yết bản giá, thực hiện thu chi từ các dịch vụ trong công viên theo đúng quy định.
Từ đó có biện pháp quản lý và sử dụng công viên đúng công năng phục vụ công cộng.
Bảo đảm an toàn, mỹ quan cho người dân vào vui chơi, giải trí, luyện tập thể dục thể thao trong công viên.